Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 13 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét hỏi nhóm bị cáo bị truy tố về tội nhận hối lộ trong vụ chuyến bay giải cứu.
Khai nhận tại tòa, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng và cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam Trần Văn Tân đều nhận thức được sai phạm của mình và nói lời ân hận.
Trình bày tại tòa, bị cáo Chử Xuân Dũng thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã xác định, đồng thời bày tỏ sự ân hận của mình.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2021, bị cáo Chử Xuân Dũng đã nhận tiền của hai cá nhân để duyệt ký đồng ý cấp phép cho 4 công ty được đưa công dân về cách ly tại thành phố Hà Nội.
Trước bục khai báo, bị cáo Trần Văn Tân cũng thừa nhận hành vi nhận hối lộ.
Theo lời khai của bị cáo Trần Văn Tân, bị cáo đã 9 lần nhận tiền từ bị cáo Lê Hồng Sơn, Tổng Giám đốc công ty Blue Sky và bị cáo Nguyễn Thị Thanh Hằng, Phó Tổng Giám đốc công ty Blue Sky.
Để giúp cho công dân về nước được cách ly tại tỉnh Quảng Nam.
Bị cáo Tân xác nhận Nguyễn Thị Thanh Hằng đưa quà cảm ơn cho bị cáo bằng tiền.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo Trần Văn Tân nói lời ân hận vì sai phạm của mình liên quan đến vụ án chuyến bay giải cứu.
Tiếp tục phần xét hỏi của phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chuyến bay giải cứu.
Vào sáng ngày 13 tháng 7, hội đồng xét xử đã xét hỏi bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Bị cáo Lan là người bị cáo buộc đã nhận hối lộ hơn 25 tỷ đồng.
Nhiều thứ ba trong tổng số các bị cáo đã nhận hối lộ trong vụ đại án này.
Xảy ra mâu thuẫn, Nguyễn Duy Trung sinh năm 1985, trú ở phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ, đã dùng dao đâm đối phương dẫn đến chấn thương sọ não.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Duy Trung về hành vi giết người.
Theo điều tra, trong quá trình em trai của Trung có mang một điện thoại di động cầm cố cho anh Cao Dũng Trí.
Nhưng quên không tháo sim trong điện thoại nên Trung có tìm Trí đòi lại sim điện thoại cho em trai mình, nhưng Trí không đồng ý nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trung bị Trí đánh nhiều cái vào người và đầu nên Trung đã rút dao mang sẵn trong người đâm trúng vào mắt trái của anh Trí.
Vết đâm đã xuyên qua mắt vào vùng não gây tụ máu chấn thương sọ não và hiện đang phải điều trị cấp cứu ở bệnh viện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi tố 11 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 9 bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một bị can và ra lệnh truy nã đối với đối tượng Lê Thị Thủy.
Qua công tác nghiệp vụ, công an tỉnh Thái Bình phát hiện trên mạng xã hội Facebook cộng đồng thương mại điện tử Visa Group.
Trong đó có các Facebook Lương Y Giang Thị Nhàn, Bà Nhàn Chị Nám, quảng cáo bán thuốc sắc ngọc đan.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng có quy mô rất lớn, có tổ chức núp bóng doanh nghiệp.
Quá trình xác minh bước đầu xác định từ năm 2018, Tạ Tùng Lâm và Lê Thị Thủy tự lập ra nhóm Visa Group.
Chuyên kinh doanh thực phẩm chức năng, sản phẩm chăm sóc sắc đẹp.
Tạ Tùng Lâm và Lê Thị Thủy lập ra fanpage Facebook bán hàng online lấy tên là Cộng đồng Thương mại điện tử Visa Group.
Và thành lập các chi nhánh cấp dưới, đến nay xác định có 120 chi nhánh, mỗi chi nhánh có từ 7 tới 10 nhân viên.
Có giám đốc và phó giám đốc chi nhánh, chia thành hai bộ phận marketing và sale để hoạt động lừa đảo.
Cơ quan công an tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của 14 đối tượng, thu giữ quản lý niêm phong các đồ vật, tài sản, tài liệu gồm.
Xe ô tô, 31 điện thoại, 12 máy tính laptop, 8 card máy tính, 8 đồng hồ, 20 cây vàng và hai vòng vàng.
Bốn sổ tiết kiệm có tổng số tiền gần 2,6 tỷ đồng và tiền mặt là gần 7,5 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua, mặc dù được lực lượng công an trên địa bàn đẩy mạnh công tác đấu tranh tuyên truyền nâng cao ý thức phòng ngừa.
Cho người dân trước các phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng bằng nhiều hình thức.
Tuy nhiên thì thực tế trên địa bàn Hà Tĩnh vẫn có nhiều trường hợp người dân phải ngã ngửa khi biết mình mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Bị chiếm đoạt tài sản lên tới hàng trăm triệu đồng.
Mới đây, giám đốc một công ty đóng trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh đã bị một đối tượng tự xưng là Nguyễn Mạnh Hà.
Cán bộ Chi cục Thuế tỉnh Hà Tĩnh gọi điện thông báo về thủ tục kê khai miễn giảm thuế doanh nghiệp và kết bạn Zalo với anh.
Để hướng dẫn cài đặt ứng dụng thuế điện tử xác nhận thông tin.
Sau đó gửi đường link có địa chỉ http://dvcgov.lol.
Để anh thao tác cài đặt trên điện thoại của mình.
Không chút hoài nghi, người bị hại đã thực hiện theo chỉ dẫn của đối tượng.
Và ngay sau đó, điện thoại của anh đã bị các đối tượng chiếm đoạt quyền điều khiển.
Thu thập thông tin tài khoản ngân hàng, rút toàn bộ số tiền gần
Trăm triệu đồng. Anh chủ động kết bạn Zalo và hướng dẫn mình cái cách cài đặt cái app đó qua một cái đường link.
App đó có cái tên là Cổng Dịch vụ Quốc gia về điện tử.
Sau khi cài đó thì anh mới hướng dẫn cách khác nữa là mình vào CH Play là gõ cái từ khóa là Tổng cục Thuế. Tổng cục Thuế.
Sau khi cài đặt cái app eTax đó thì anh cũng hướng dẫn là mình đăng nhập vào cái app tổng cục eTax đó.
Và đăng nhập bằng mã ID là số.

Đối tượng tự xưng là Nguyễn Mạnh Hà đã gọi điện cho anh Võ Tá Thiết làm giám đốc công ty xây dựng và thương mại HMQ Hà Tĩnh.
Để hướng dẫn truy cập đường link, cài đặt ứng dụng, làm các thủ tục miễn trừ thuế.
Sau khi làm theo các bước chỉ dẫn của đối tượng, thấy điện thoại có dấu hiệu bất thường.
Anh Thiết đã có sự hoài nghi cảnh giác nên kịp thời ngắt kết nối mạng, tắt nguồn điện thoại, bảo toàn được tài sản.
Thì tôi lúc đầu cũng ngờ ngờ nhưng mà thấy đối tượng là gọi Zalo đây là bằng hình ảnh với là có một cái ảnh đại diện là mặc áo của phía bên thuế.
Thì khi tôi thì cũng có thôi thì tôi bảo thôi thì mình có một cái máy là chuyên về dùng mạng với là dùng các cái ấy thì tôi sẽ cài vào cái máy dùng mạng.
Khi mà được cài vào thì máy tôi là có hiện tượng là nóng nóng ra này.
Trên máy là hình hiện lên mà có một cái đường truyền.
Thì khi ấy là tôi nghĩ là ô, thế là khả năng là bị hack rồi.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin trình báo từ bị hại, cơ quan công an thành phố Hà Tĩnh đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Bước đầu cơ quan công an nhận định chiêu trò thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi.
Kịch bản lừa đảo được xây dựng bài bản đánh trúng tâm lý nạn nhân.
Đối tượng chúng hướng đến là các doanh nghiệp mới thành lập.
Để tạo niềm tin tuyệt đối từ nạn nhân, các đối tượng đã nắm rõ thông tin chính sách ngành thuế.
Sử dụng hình ảnh đại diện, Zalo, mặc trang phục của ngành.
Thời gian thực hiện hành vi phạm tội là vào ngày nghỉ cuối tuần.
Thời điểm các ngành ngân hàng ngừng giao dịch, tiếp nhận các yêu cầu đóng băng tài khoản của người dùng.
Việc chiếm đoạt tài sản, rút tiền của nạn nhân sẽ thực hiện vào thời gian từ 1 đến 3 giờ sáng.
Lúc này nạn nhân đang ngủ say, không kiểm soát điện thoại.
Qua công tác tiếp nhận, điều tra và xử lý các vụ án lừa đảo trên không gian mạng.
Công an thành phố khuyến cáo người dân phải nâng cao cảnh giác.
Với các loại tội phạm này.
Tất cả người dân khi nhận được các tin nhắn điện thoại.
Các tin nhắn từ các tài khoản mạng xã hội.
Như Zalo, Facebook để quảng cáo tuyển việc làm.
Cũng như giả danh các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Để hướng dẫn yêu cầu người dân cung cấp các thông tin cá nhân.
Truy cập vào các đường link do các đối tượng cung cấp.
Thì cần phải kiểm tra xác minh cụ thể mới trước khi thực hiện.
Nếu không sẽ bị các đối tượng.
Chiếm đoạt, xâm nhập chiếm đoạt các thông tin cá nhân.
Tài khoản ngân hàng để chiếm đoạt tài sản của mình.
Hiện nay các đối tượng phạm tội không chỉ mạo danh là cán bộ thuế.
Mà còn có thể giả mạo là cán bộ công an, hải quan, ngân hàng.
Hay cơ quan thực thi pháp luật nhà nước nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để chủ động phòng ngừa trước những thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng.
Và bảo vệ tài sản của mình.
Cơ quan công an khuyến cáo mọi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Cần xác minh kỹ các thông tin, không tùy tiện nghe theo.
Và cài đặt các ứng dụng truy cập đường link lạ, hạn chế hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Lại một vụ cháy vừa xảy ra vào dạng sáng nay ngày 13 tháng 7.
Trên địa bàn xã Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Khiến hai bà cháu tử vong.
Vào khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 13 tháng 7.
Đám cháy phát ra từ gia đình ông Lê Văn Dương, phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn.
Thời điểm này trong nhà có 5 người gồm hai vợ chồng anh Dương.
Và hai cháu nhỏ, một người già.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã có mặt tại hiện trường.
Giải cứu được ba người ra khỏi đám cháy từ lan can tầng hai nhà bên cạnh.
Hai nạn nhân còn lại được phát hiện đã tử vong.
Tại khu vực phòng nghỉ từ tầng 1 lối lên tầng 2 của ngôi nhà.
Nạn nhân tử vong được xác định là hai bà cháu.
Đến 1 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Ban đầu cơ quan chức năng nhận định đám cháy được phát sinh.
Từ tầng 1 của ngôi nhà, khói khí độc bao trùm tầng 1.
Và lan ra gần toàn bộ khu vực tầng 2 và tầng 3.
Hiện vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Nghệ An, một vụ cháy rừng cũng vừa xảy ra vào khoảng 10 giờ.
Ngày 12 tháng 7 tại khu vực núi Bầu, xã Tân Thượng Lộc, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Khu vực xảy ra đám cháy nằm trên đồi núi cao.
Trước đây là khu vực rừng thông, keo tái sinh từng bị cháy.
Ngay sau khi phát hiện vụ cháy, chính quyền địa phương đã huy động khoảng 300 cán bộ chiến sĩ. Những ngọn lửa. Vĩ đại.
Của lữ đoàn 414, trường quân sự quân khu 4 D13 cùng lực lượng kiểm lâm tỉnh Nghệ An.
Tri cục Kiểm lâm vùng 2 Công an tỉnh Nghệ An đã huy động nhiều lượt xe chữa cháy.
Công an huyện Nam Đàn cùng hàng ngàn lượt người dân xã Tân Thượng Lộc.
Và vùng lân cận tham gia dập lửa.
Sau nhiều giờ tiến hành dập lửa đến sáng ngày 13 tháng 7, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người cũng như nhà cửa, tài sản của bà con ở dưới chân núi.
Nhưng đã thiêu dụi hơn 10 hectare rừng.
Hiện các lực lượng chữa cháy vẫn đang túc trực tại các điểm nóng.
Làm các đường băng cắt lửa, thu dọn thực bì để đề phòng đám cháy bùng trở lại khi nắng nóng vẫn còn kéo dài.